Thu nhưng đã đưa vào hoạt động. Cơ sở chưa trang bị phương tiện cứu nạn cứu hộ theo quy định, chưa mua bảo hiểm cháy nổ bắt buộc theo quy định tại Nghị định 23 NDCP. Với những vi phạm này, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã yêu cầu chủ quán bar tạm dừng hoạt động để khắc phục những tồn tại thiếu sót về phòng cháy chữa cháy. Thế nhưng, yêu cầu này của cơ quan chức năng đã không được chủ cơ sở tuân thủ. Một là chưa được thẩm duyệt, cái thứ hai là chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy đã đi vào hoạt động. Chúng tôi cũng đã yêu cầu.

Cho rằng cái việc khi xảy ra cháy không phải là một đám cháy lớn, không phải là một đám cháy nghiêm trọng, nhưng đã bị ba người mắc kẹt đấy thì chứng tỏ cái việc ở đơn vị cơ sở chưa làm tốt cái việc khi xảy ra cháy là chú trọng về công tác cứu người, thoát nạn người ra bên ngoài để giảm thiểu cái thiệt.
Hại về người. Quán bar karaoke Sunny, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Ngày 3 tháng 11 năm 2020, thực hiện chức năng quản lý nhà nước trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành kiểm tra thực tế việc chấp hành các quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cơ sở này.
Tại thời điểm kiểm tra, hệ thống báo cháy tự động báo lỗi, không đảm bảo hoạt động khi có sự cố xảy ra. Hệ thống.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé